Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Tiên Kỳ, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều ý kiến đề nghị Đảng và Nhà nước cần đẩy mạnh hơn nữa công tác phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, hỗ trợ tu sửa nâng cấp đường tỉnh lộ 534B, cần có chính sách hỗ trợ thanh niên vay vốn lãi suất thấp.
Để phát triển kinh tế, hỗ trợ nhà ở cho đối tượng chính sách, kéo dài thời gian hưởng chế độ thu hút.
Đối với cán bộ công tác ở xã 135 và hỗ trợ đầu tư trang thiết bị, thu hút bác sĩ về trạm y tế xã.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An, đồng chí Phan Đình Trạc trực tiếp giải trình một số vấn đề cử tri quan tâm.
Sẽ tổng hợp kiến nghị với Quốc hội, Chính phủ, ban ngành trung ương trong kỳ họp tới.
Dịp này, ông Phan Đình Trạc đã trao 20 suất quà cho 20 hộ gia đình chính sách của xã Tiên Kỳ.